Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Bản tin trưa ngày 6 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 102 ca mắc COVID-19 trong nước tại 5 tỉnh, thành phố.
Bắc Giang vẫn chiếm nhiều nhất với 69 ca, còn lại Bắc Ninh 14, Thành phố Hồ Chí Minh 10, Hà Tĩnh 5, Hà Nội 2, Bình Dương 2.
Trong đó 100 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, Việt Nam có tổng cộng là 7.131 ca ghi nhận trong nước và 1.551 ca.
Có 15 tỉnh là Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam và Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đắk Lắk, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Số lượng xét nghiệm từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện là 1.590.699 mẫu cho 3.228.747 lượt người.
Cũng vào sáng nay, 6 tháng 6, tại Bệnh viện Dã chiến số 2 của tỉnh Bắc Giang, 21 bệnh nhân điều trị COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh và cho xuất viện.
Theo đó, 21 bệnh nhân này đều là công nhân tại các công ty thuộc khu công nghiệp Vân Trung và Quang Châu, huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Tại thời điểm xuất viện, các bệnh nhân đều có kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính với virus SARS-CoV-2, khỏe mạnh, không có dấu hiệu lâm sàng.
Các kết quả xét nghiệm đều trong giới hạn bình thường.
Có mặt và chúc mừng các bệnh nhân được xuất viện, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đề nghị sau khi xuất viện.
Các bệnh nhân thực hiện nghiêm túc việc cách ly tại nơi cư trú 14 ngày theo đúng quy định và thực hiện tự theo dõi sức khỏe.
Báo ngay với y tế cơ sở khi có biểu hiện bất thường.
Bệnh viện giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang được coi là bệnh viện giã chiến lớn nhất cả nước với quy mô 624 giường.
Đến nay đã tiếp nhận 620 ca bệnh do cán bộ nhân viên y tế đến từ Bệnh viện 198 Bộ Công an, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang tiếp quản và chịu trách nhiệm thu dung điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tối qua ngày 5 tháng 6, hàng ngàn cán bộ công nhân viên chức, người lao động đang sống trên địa bàn quận.
Gò Vấp, tp Hcm đã đến 3 điểm lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 theo danh sách từ Sở Y tế cung cấp.
Danh sách này bao gồm những nhân sự có tính chất công việc đặc thù, quan trọng ngoài quận.
Đối tượng được xét nghiệm là cán bộ công chức viên chức và người lao động thuộc các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện, Ủy ban nhân dân các phường xã, thị trấn.
Cư trú trên địa bàn quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận mười hai.
Thực hiện chỉ thị 16 có tính chất quan trọng, đặc thù công việc không thể làm tại nhà.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị nhà nước có trách nhiệm gửi danh sách những người thực sự đi làm.
Để lực lượng y tế tổng hợp xét nghiệm, đồng thời thủ trưởng đơn vị phải lo cho cán bộ công chức.
Viên chức và người lao động ngoài địa bàn quận Gò Vấp.
Việc xét nghiệm sàng lọc cho cán bộ nhân viên làm việc ngoài quận Gò Vấp nhằm phòng ngừa.
Truy vết, tạo điều kiện đi lại cho những người đang làm công việc thiết yếu.
Không thể ở nhà trên địa bàn quận Gò Vấp.
Với các cơ quan đơn vị có trụ sở ở quận Gò Vấp.
Bố trí tối đa không quá 1/3 số lượng cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Của cơ quan đơn vị làm việc tại trụ sở, đảm bảo thực hiện nghiêm việc khai báo y tế.
Trên tờ khai y tế vn khi ra vào các địa bàn theo quy định.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
vào ngày năm tháng sáu tại địa phận tiểu hà
Địa phận tiểu khu 4 thị trấn Mai Châu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hòa Bình.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Mai Châu và tổ công tác 117 công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Khà A Chồng, chú xóm Thung Mặn, xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận số ma túy này gồm hai bánh heroin, 5.966 viên hồng phiến.
Và hơn 15 gam thuốc phiện được Khà A Chồng mua của một người đàn ông quốc tịch Lào.
Tại khu vực biên giới Việt Lào để mang xuống thị trấn Mai Châu bán cho người tên Hải ở Xuân Mai, Hà Nội kiếm lời.
Trước đó, đối tượng Khá A Chồng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Truy nã về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý nghiêm các đối tượng trồng, tàng trữ, vận chuyển hơn 35 kg cần sa theo quy định của pháp luật.
Ngày bốn tháng 6, qua công tác trinh sát, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy mang theo một thùng xốp khả nghi đi từ xã Tà Nung hướng lên Đà Lạt.
Có nhiều cành lá.
Cây cần sa với trọng lượng khoảng 3,4 kg.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Nghĩa, Phạm Công Quý cùng chú huyện Lâm Hà khai nhận.
Trước đó có biết Phan Tiến Dũng, trú tại Chi Lăng 1, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, trồng nhiều cây cần sa.
Nên đã đặt mua 3,4 kg với giá 6,5 triệu, dự định bán lại với giá 8 triệu đồng để kiếm lời.
Khẩn trương khám xét nơi ở của Dũng, cơ quan công an phát hiện thêm 20 cây cần sa tươi.
Có cây cao tới 3 mét đang được trồng trong nhà lồng. Và.
Cây cần sa được sấy khô cất trong kho.
Làm việc với cơ quan công an, Dũng thừa nhận đã bán cho Nghĩa và Quý số cần sa nói trên.
Đồng thời khai nhận đầu trồng cần sa trong vườn từ năm nay và tiến hành giám định.
Cơ quan công an xác định tổng số cần sa phát hiện trong vụ việc là hơn 35 kg.
Thưa quý vị, chỉ mất vài giây, chiếc xe máy có giá trị cao đó là dòng xe tay ga thương hiệu SH.
Đã bị các đối tượng bẻ khóa.
Một đường dây chuyên trộm cắp xe máy SH đã bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy.
Lập chuyên án đấu tranh bóc gỡ thành công.
Ban chuyên án đã làm rõ thủ đoạn, phương thức hoạt động của nhóm đối tượng này.
Đồng thời đấu tranh truy xét thu giữ hàng chục xe máy SH mà chúng đã trộm cắp.
Tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là hình ảnh ghi lại từ camera an ninh.
Một đối tượng có nhiệm vụ cảnh giới.
Một đối tượng thực hiện hành vi bẻ khóa chiếc xe máy SH.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy.
Đã bất ngờ lao ra, khống chế, bắt giữ các đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Đình Hậu đã khai nhận phương thức, thủ đoạn bẻ khóa xe máy SH.
Thậm chí với dòng xe dùng hệ thống khóa điện tử hay có khóa cổ, bọn chúng đều vô hiệu hóa trong giây lát.
Tôi đỗ lại và tôi tiến lại gần chiếc xe và dùng vam phá khóa mở phá khóa xe. Quá trình phá khóa mất khoảng 10-15 giây. Ổ nhóm tội phạm này chỉ nhắm vào xe máy Honda SH là dòng xe có giá trị cao.
Từ lời khai của các đối tượng, các trinh sát đã lần theo dấu vết và xác định được địa điểm cất giấu tang vật.
Theo đó, ban chuyên án đã huy động lực lượng, tổ chức đột kích vào địa điểm các đối tượng cất giấu tang vật.
Tại thôn Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Thu giữ được 10 chiếc xe máy Honda SH. Bước đầu xác định những chiếc xe này trộm cắp tại các địa bàn thuộc quận Hoàn Kiếm.
Đống Đa, Tây Hồ, Thanh Trì, Nam Từ Liêm. Đối với khóa cơ thì họ sẽ ổ nhóm tội phạm này sẽ dùng vam phá khóa, đánh vào ổ khóa sau khoảng 10 đến 15 giây, khi trộm được sẽ nổ máy bỏ đi. Đấy, thứ hai là nếu đối với Smart Key dùng chân đạp phá khóa cổ, sau đó là dùng thủ đoạn là đẩy xe sang một.
Chỗ khác để đấu điện, từ đó để tẩu thoát. Đấy, thủ đoạn của nhóm này thì thường là trộm cắp cái dòng xe SH, không kể là đời nào mà sẽ trộm cắp rất nhiều, miễn là có sơ hở là sẽ trộm cắp.
Trước tình hình trộm cắp xe máy trên địa bàn diễn ra phức tạp, Công an quận đã lập kế hoạch huy động toàn bộ lực lượng.
Cảnh sát hình sự công an 8 phường phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận đã tiến hành tuần tra khép kín địa bàn.
Sau khi thu thập tài liệu chứng cứ ổ nhóm đối tượng trộm cắp xe máy, công an quận đã lập chuyên án mang bí số 209C để tiến hành triệt phá.
Kết quả, đến ngày 8 tháng 5 năm 2021 đã bắt được các đối tượng trong ổ nhóm và thu giữ hàng chục xe máy mang nhãn hiệu SH thuộc tang vật các vụ án.
Hiện nay, tình trạng trộm cắp xe máy diễn biến phức tạp với thủ đoạn ngày càng liều lĩnh và táo tợn.
Việc lập chuyên án bóc gỡ toàn bộ đường dây và thu hồi số lượng lớn xe máy trộm cắp của công an quận Cầu Giấy.
Thể hiện tinh thần đấu tranh quyết liệt với tội phạm, đồng thời cũng là lời cảnh báo tới người dân cần cảnh giác trước diễn biến của loại tội phạm này.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 6 tháng 6.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn tổ dân phố 6, phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vụ tai nạn đã khiến 5 người tử vong, 5 người thương vong và hàng chục người khác bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ.
Xe tải biển kiểm soát 62C 013938 chở phân bón do tài xế Nguyễn Duy Khoa, sinh năm 1994, trú tỉnh Long An điều khiển.
Trên xe có chở thêm hai người đang đổ dốc và có dấu hiệu mất thắng.
Chạy với tốc độ cao rồi tông vào đuôi xe khách biển kiểm soát.
Trên xe có một phụ xe và 8 hành khách lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau khi tông vào xe khách, chiếc xe tải tiếp tục tông vào một xe tải khác và một xe máy đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Sau đó xe tải tiếp tục lao về phía trước và tông vào xe máy do chị Phạm Thị Hồng sinh năm 1982.
Chú thị xã Buôn Hồ, chở theo con trai là cháu Trịnh Bá Khanh, sinh năm 2007, lưu thông cùng chiều, rồi lật nghiêng bên đường.
Hậu quả, vụ tai nạn liên hoàn làm phụ xe xe tải là Lê Hoàn Vinh, sinh năm.
1989, trú tỉnh Long An và cháu Khanh tử vong.
Người còn lại bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường, xe tải bị lật nghiêng, hàng hóa đổ tràn ra đường.
Xe khách lao vào nhà dân, rất may những người trên xe không bị thương.
Một xe tải và xe máy bị tông hư hỏng nằm bên đường.
Tại cái đoạn đường nơi xảy ra tai nạn thì nó dốc và cong cua, thì đoạn này thì là cũng rất là nguy hiểm.
Mật độ phương tiện lưu thông là đông, cho nên là cũng qua đây thì cũng khuyến cáo là người dân cũng như các tài xế tham gia lưu thông qua cái đoạn đường này thì mình cũng phải hết sức thận trọng để phòng ngừa giảm thiểu cái tai nạn xảy ra.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Hoang Sao Linh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phòng 1504 Tháp E, trung cư Mulberry Land, phường Mộ Lao, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
đối tượng trần thị thắm sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Vi Thị Chiến, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Cánh Phượng, xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.